Sau khi trên địa bàn ghi nhận thêm 27 ca dương tính với SARS-CoV-2, ngay trong đêm ngày 24 dạng sáng ngày 25 tháng 6.
Hàng trăm cán bộ y tế và tình nguyện viên tỉnh Bình Dương đã tỏa đi nhiều địa điểm lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 cho khoảng 40.000 người dân trên địa phương.
Khoảng 40.000 người dân được lấy mẫu xét nghiệm đều ở hai khu phố đang được phong tỏa là Bình Phước A và Bình Phước B thuộc Bình Chuẩn, Bình Dương.
Đây là hai khu phố bị phong tỏa do có liên quan đến ca dương tính tại công ty Việt Nam Houseware.
Công ty này hiện có hàng chục ca dương tính với COVID-19 và nằm trong chuỗi lây nhiễm của ổ dịch phường Tân Phước Khánh, giáp danh với phường Bình Chuẩn.
Sáng nay, tỉnh Bình Dương có thêm 10 ca mắc COVID-19. Như vậy là đợt bùng phát dịch lần thứ tư tính đến nay, tỉnh Bình Dương đã có 201 ca mắc trong cộng đồng.